Cập nhật ca mắc Covid-19 mới nhất tối 11 tháng 12.
F tăng nhanh, một quận và 13 xã phường của Hà Nội chuyển màu cam, nguy cơ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh, quận 4 vẫn chưa giảm cấp độ dịch Covid-19, cấp xã có 21 vùng cam.
Thủ tướng giao Bộ Y tế hướng dẫn người dân về thuốc điều trị COVID-19.
Chuyên gia, siêu biến chủng Omicron có thể lây lan ở Anh nhanh hơn cả Nam Phi.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Nơi cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình y tế, sức khỏe, đặc biệt là tình hình COVID-19 hiện nay.
Vừa rồi là điểm tin chính sẽ có mặt trong bản tin ngày hôm nay.
Ngoài ra, trong bản tin ngày hôm nay còn rất nhiều nội dung đáng chú ý khác.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Bản tin dịch Covid-19 ngày 11 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết.
Có 16.141 ca mắc COVID-19 tại 59 tỉnh thành phố, tăng gần 1.300 so với hôm qua.
Trong ngày có gần 1.100 bệnh nhân khỏi, 209 trường hợp tử vong.
Tính từ 16 h ngày 10 tháng 12 đến 16 h ngày 11 tháng 12.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.141 ca nhiễm mới.
Trong đó có 37 ca nhập cảnh và 16.104 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 1.285 ca.
So với ngày trước đó, tại 59 tỉnh thành phố có 9.478 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.441 ca, Bình Phước có 1.164 ca, Tây Ninh 903 ca, Khánh Hòa 794 ca, Bến Tre 756 ca, Đồng Tháp 750 ca.
Và ba tỉnh có ca mắc thấp nhất là Tuyên Quang 4 ca, Quảng Trị 2 ca, Bắc Cạn 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca mắc giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Là Sóc Trăng giảm 277 ca, Cà Mau giảm 100 ca, Hà Nội giảm 89 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca mắc nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Là Bình Phước tăng 585 ca, thành phố Hồ Chí Minh tăng 215 ca và Khánh Hòa tăng 207 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 14.789 ca một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.398.413 ca nhiễm.
Đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ nhiễm số ca trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 14.183 ca nhiễm.
Trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 393 034 ca.
Trong đó có 1.050.608 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn và Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này là thành phố Hồ Chí Minh có 486.043 ca.
Bình Dương với 286.877 ca, Đồng Nai với 91.880 ca, Long An 39.165 ca và Tây Ninh 37.776 ca.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.084 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 053 425 ca.
Tổng số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.558 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 mùng 10 tháng 12 đến 17 h 30 11 tháng 12 ghi nhận 209 ca tử vong.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 221 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 27.611 ca.
Chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49, xếp thứ tư ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 27 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á.
Và xếp thứ 6 ASEAN.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Diễn biến ngày càng căng thẳng.
Số ca F0 cộng đồng tăng vọt khiến một quận và 13 xã, phường của Hà Nội.
Chuyển màu cam tương ứng với mức nguy cơ cao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa phát đi thông báo số 845.
Về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, hiện nay, thành phố vẫn ở cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng.
Hà Nội có 8 quận huyện đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp màu xanh.
Gồm Ba Vì, Long Biên, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
So với lần công bố ngày 3 tháng 12, Hà Nội đã có thêm một địa phương trở thành vùng xanh.
Đó là quận Long Biên.
Quận Đống Đa nâng từ cấp độ 2 lên cấp độ 3 nguy cơ cao màu cam.
Trong 14 ngày vừa qua, quận này ghi nhận 1.336 f cộng đồng.
Quận huyện thị xã còn lại được đánh giá cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng.
Theo thông báo, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất.
Liều vaccine phòng covid mười chín là 94,3%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là bảy mươi.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín là tám mươi ba.
Đạt tỷ lệ tối thiểu 80.
Trong thời gian 2 tuần, Hà Nội đã ghi nhận 7.412 trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Về cấp độ xã, phường, thị trấn, Hà Nội có 439 xã phường cấp độ 1.
Xã phường cấp độ 2 và 13 xã phường.
Trong 14 ngày gần đây ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng cấp độ 3.
Tình hình dịch ở Hà Nội đang diễn biến phức tạp với ca mắc mới leo thang từng ngày.
Diễn biến dịch cũng đang căng thẳng tại tp hcm.
Vừa mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông báo cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó, mức độ nguy cơ cấp thành phố vẫn giữ nguyên cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình màu vàng như tuần trước.
Tuy nhiên, quận 4 hiện vẫn đang ở cấp độ nguy cơ cao, là vùng cam duy nhất.
Chưa giảm cấp độ dịch.
Đối với cấp huyện, có 8 địa phương có nguy cơ covid mười chín ở cấp độ 1.
Nguy cơ thấp màu xanh gồm quận 6, quận 7, quận 8, huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi.
Huyện Hóc Môn, quận Tân Bình và quận Tân Phú.
Có 13 địa phương cấp độ 2 gồm quận 1, quận 3, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12.
Quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, huyện Cần Giờ.
Huyện Nhà Bè và thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh có một địa phương cấp độ ba.
Nguy cơ cao màu cam là quận 4.
Như vậy, so với tuần trước, cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn quận 4.
Vẫn giữ nguyên ở mức nguy cơ cao.
Ở cấp xã có 115 địa phương cấp độ 1, 176 địa phương cấp độ 2 và 21 địa phương cấp độ 3.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành và chính quyền địa phương.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Theo thống kê của Sở Y tế tp Hcm, trong tuần lễ từ mùng 3 đến mùng 9 tháng 12.
Tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người một tuần của thành phố là 107 ca.
Nằm trong ngưỡng 50 150 ca nhiễm, tương ứng với cấp độ 3.
Về tiêm vaccine covid mười chín, tính đến hết ngày chín tháng mười hai.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi là một trăm linh.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều là 98.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu ICU tại các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh trực thuộc thành phố, bao gồm cả y tế tư nhân.
Sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường, thị trấn.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hiện nay, cả nước đang thực hiện chủ trương sống chung với Covid, kiểm soát an toàn.
Linh hoạt dịch bệnh.
Trong giai đoạn mới, Thủ tướng đã giao Bộ Y tế hướng dẫn người dân về thuốc điều trị COVID-19.
Để người dân có thể sử dụng an toàn các loại thuốc tại nhà.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế đẩy mạnh việc thông tin.
Tuyên truyền, hướng dẫn về các loại thuốc, các biện pháp để người dân có thể mua.
Sử dụng theo đúng quy định và an toàn loại thuốc không kê đơn có tác dụng điều trị tại nhà.
Các triệu chứng thông thường, nhẹ do nhiễm virus COVID-19.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn số 9072 ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Về truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc thông tin hướng dẫn về thuốc điều trị covid mười chín.
Theo tổng hợp của Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, báo chí có phản ánh về việc một số loại thuốc kháng viêm.
Chống đông, thuốc kháng virus.
Thuốc điều trị COVID-19 được rao bán tràn lan và dễ dàng mua được mà không cần có đơn của bác sĩ.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến chỉ đạo.
Bộ Y tế cần đẩy mạnh việc thông tin, tuyên truyền và hướng dẫn về các loại thuốc.
Biện pháp để người dân có thể mua, sử dụng theo đúng quy định và an toàn các loại thuốc không kê đơn.
Có tác dụng điều trị tại nhà các triệu chứng thông thường nhẹ do nhiễm virus COVID-19.
Liên quan tới tình hình dịch tại địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Vừa qua, tỉnh này liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc mới, đặc biệt là số ca mắc mới trong cộng đồng tăng cao.
Đáng chú ý, phát hiện nhiều ổ dịch trong trường học, tỉnh vẫn đang triển khai những biện pháp ứng phó phù hợp.
Sở Y tế Lâm Đồng ghi nhận 193 ca mắc Covid-19 mới, trong đó có 90 ca trong cộng đồng.
Như vậy hiện Lâm Đồng có tổng số 5.219 ca Covid-19, 15 người tử vong.
Đáng lưu ý nhất là huyện Lạc Dương với 33 bệnh nhân trong cộng đồng.
Trong đó, thị trấn Lạc Dương 29 ca và xã Đại Nhiêm 4 ca.
Vì xuất hiện ổ dịch với nhiều người mắc, thị trấn Lạc Dương nâng cấp độ dịch lên nguy cơ cao cấp 3 vùng cam.
Lực lượng chức năng cấp tốc truy vết xét nghiệm tại trường trung học cơ sở Hùng Vương.
Ổ dịch có nhiều ca nhiễm nhất tại thị trấn Lạc Dương.
Sở dĩ dịch lây lan nhanh là do học sinh đang học trực tiếp tại trường.
Trên địa bàn huyện Bảo Lâm, các trường tiểu học Nguyễn Trãi và Trung học cơ sở Quang Trung, xã Lộc An.
Đã có hơn 34 học sinh mắc Covid-19.
Ngoài ra còn có nhiều trường hợp bệnh nhân là phụ huynh có con đang học tại hai trường này.
Các xã Lộc An và Lộc Thành của huyện Bảo Lâm đang ở cấp độ 3, nguy cơ cao vùng cam.
Cán bộ y tế ở huyện Bảo Lâm đã được huy động để lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho hơn 3.000 học sinh.
Và phụ huynh đang có con em học tại 7 trường học trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân xã Lộc An đã huy động hàng trăm người thuộc các lực lượng y tế, công an, dân quân.
Tham gia khoanh vùng, truy vết.
Phòng chống dịch tại tất cả các thôn, đặc biệt là chợ và các khu dân cư.
Qua đó, Bảo Lâm đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lâm quyết định cho toàn bộ học sinh tại 7 trường học trên địa bàn xã Lộc An.
Chuyển từ học trực tiếp qua học trực tuyến để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Do số ca mắc mới liên tục tăng nhanh, trong đó ca Covid-19 cộng đồng chiếm tỷ lệ cao.
Đến thời điểm này, Lâm Đồng đã thành lập 28 cơ sở thu dung điều trị F mức độ nhẹ và không triệu chứng.
Với tổng số 3.250 giường bệnh tại các huyện thành phố trong tỉnh.
Gần đây nhất, Lâm Đồng đã chuyển sang công năng ký túc xá sinh viên, tập trung thành phố Đà Lạt.
Từ khu cách ly tập trung thành cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Khu điều trị này có 250 giường bệnh, trực thuộc Trung tâm Y tế thành phố Đà Lạt.
Quý vị thân mến, thời gian qua, đại dịch Covid-19 diễn ra đã gây ra.
Những tổn thất vô cùng lớn cho cả dân tộc.
Trong lúc khó khăn, tất cả mọi người đều cố gắng, nỗ lực hết mình để phòng chống dịch.
Đặc biệt có rất nhiều cán bộ, chiến sĩ công an tham gia chống dịch COVID-19.
Suốt nhiều tháng không về nhà, sẵn sàng lao vào tâm dịch, chi viện cho các tỉnh thành.
Trong đợt dịch COVID-19 vừa qua, toàn lực lượng đã có hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ.
Nghi mắc và mắc covid mười chín.
Trong đó, 17 cán bộ, chiến sĩ đã hy sinh trong phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Công an sơ kết phong trào thi đua đặc biệt lực lượng công an nhân dân.
Lá chắn phòng chống dịch Covid 19.
Thanh bảo kiểm tra đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Tham dự hội nghị có ông Vương Đình Huệ, Chủ tịch Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Bùi Văn Cường, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Trung tướng Lương Tam Quang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Báo cáo tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn cho biết.
Trong thời gian điểm dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã dũng cảm, hy sinh, sẵn sàng lao vào tâm dịch.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia chống dịch Covid-19 suốt nhiều tháng không về nhà.
Sẵn sàng xung phong tham gia chi viện cho các tỉnh thành.
Trong đợt dịch Covid-19 vừa qua, toàn lực lượng đã có hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ.
Nghi mắc và mắc Covid-19, trong đó 17 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh trong phòng chống dịch Covid-19.
Hình ảnh cán bộ, các chiến sĩ công an nhân dân vững vàng trên tuyến đầu là điểm tựa tinh thần.
Chỗ dựa vững chắc cho nhân dân, thể hiện truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Vì bình yên và.
Hạnh phúc của nhân dân, vì an ninh Tổ quốc.
Theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, năm 2021 là năm đặc biệt với thành phố.
Khi đại dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát đã gây ra hậu quả hết sức nặng nề về người.
Và tác động đến mọi mặt đời sống, kinh tế xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhờ sự lãnh đạo chỉ đạo kịp thời và sâu sắc của Đảng, Nhà nước, sự đồng lòng của cả nước.
Đến cuối tháng 9 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh.
Từng bước khôi phục kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn trân trọng tri ân những nghĩa cử cao đẹp của người dân.
Trên mọi miền đất nước đã hướng về thành phố, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu đã sẵn sàng.
Xung phong làm lá chắn đương đầu với dịch bệnh.
Lực lượng công an còn là thanh kiếm để bảo vệ an toàn, an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Từng bước đưa thành phố Hồ Chí Minh vượt qua đại dịch Covid-19.
Cùng với những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các hãng vaccine lớn đã nghiên cứu.
Và phát triển các loại vaccine phòng chống dịch.
Trong tình hình dịch ngày càng căng thẳng, để tăng nguồn cung cấp và đảm bảo khả năng.
Tiếp cận công bằng cho các nước đang phát triển, WHO đã nhiều lần kêu gọi chia sẻ.
Bằng sáng chế vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, cho đến nay, tổ chức này vẫn đang gặp phải sự thờ ơ từ những gã dược phẩm khổng lồ.
Mặc dù tổ chức này đang thiết lập một trung tâm chuyển giao công nghệ mRNA ở châu Phi.
Với hy vọng rằng hy vọng của họ có thể thực hiện được.
Trong khi WHO vẫn lạc quan rằng các công ty dược phẩm phương Tây sẽ chia sẻ công nghệ vaccine.
Tổ chức này cũng đang tìm đến Trung Quốc và Ấn Độ.
Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP đưa tin, Trung Quốc trở thành nước đóng vai trò quan trọng.
Trong sản xuất vaccine và đã đầu tư rất nhiều vào việc nghiên cứu và phát triển vaccine.
Kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu.
Ấn Độ là nhà sản xuất vaccine lớn nhất trên thế giới, sử dụng công nghệ từ phương Tây.
Đối với Trung Quốc, chúng tôi đang liên hệ với hai công ty lớn.
Có vaccine đã được WHO phê duyệt.
Lãnh đạo đơn vị sở hữu trí tuệ của WHO về quyền tiếp cận thuốc và sản phẩm sức khỏe.
Bà Erika Dionas Loya cho biết.
Hai công ty của Trung Quốc là Sinovac và Sinopharm đều có vaccine bất hoạt.
Được WHO chấp nhận để sử dụng trong trường hợp khẩn cấp.
Trung Quốc là nhà cung cấp vaccine COVID-19 lớn nhất đối với các nước đang phát triển.
Thông qua các hợp đồng thương mại song phương.
Bà Loya cho biết.
WHO đã liên hệ trực tiếp với phái bộ Trung Quốc ở Geneva cũng như Sinopharm và Sinovac.
Để xem liệu hai công ty có sẵn sàng chia sẻ công nghệ và bằng sáng chế của họ.
Thông qua nhóm tiếp cận công nghệ COVID-19 CTAP hay không.
CTAP là nền tảng của WHO để chia sẻ dữ liệu, công nghệ và sở hữu trí tuệ.
Cho các phương pháp điều trị, xét nghiệm và vaccine COVID-19.
Bà cho biết, cơ chế này cho phép các công ty được linh hoạt trong việc quyết định xem.
Họ sẽ chia sẻ công nghệ của mình với quốc gia nào?
Cũng như là xác định các thỏa thuận về tiền bản quyền.
Biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện ở Nam Phi đã khiến nước này rơi vào đợt dịch mới.
Với ca mắc mới tăng vọt.
Tuy nhiên mới đây, các chuyên gia nhận định rằng biến chủng nhiều đột biến chưa từng có Omicron.
Dường như lây lan ở Anh nhanh hơn ở Nam Phi.
Trevor Bedford, chuyên gia thống kê sinh học, tinh sinh học và dịch tễ học.
Tại trung tâm nghiên cứu ung thư Fred Hutchinson của Mỹ cho biết.
Số ca COVID-19 gây ra bởi chủng Omicron.
Omicron tăng gấp đôi tại Anh trong trung bình 2,2 ngày, trong khi ở Nam Phi là 3 ngày.
Omicron, chúng lần đầu bị phát hiện ở Nam Phi, đang lây lan với tốc độ nhanh chóng ở Nam Phi.
Và trở thành chủng chiếm ưu thế trong tổng số ca Covid-19 mới ghi nhận ở quốc gia này.
Trong gần 2 tuần qua.
Chuyên gia Bedford cho biết thời tiết có thể là yếu tố mang tới sự thuận lợi hơn.
Để Omicron lây lan ở Anh so với Nam Phi, nơi có khí hậu ấm hơn.
Trong khi đó, giáo sư John Edmunds.
Của trường Vệ sinh và Y học nhiệt đới London, nhận định rằng sự lây lan của Omicron.
Thậm chí có thể nhanh hơn một chút ở Anh so với Nam Phi.
Ông nói, tốc độ lây lan ở Anh thực sự khá đáng báo động.
Ông ước tính số ca nhiễm Omicron ở Anh có thể sẽ đạt 64.000 ca mỗi ngày.
Trong thời gian 2 tuần nếu virus lây lan với tốc độ như hiện tại.
Trong bối cảnh chủng Delta vẫn đang tiếp tục lây lan ở Anh.
Giả sử hôm nay có 1.000 ca lây nhiễm.
Và trong thời gian một tuần, bạn có 8.
Và trong thời gian 2 tuần, bạn đã có 60.
Chúng ta có thể ghi nhận số lượng thực sự đáng kể các ca nhiễm Omicron vào Giáng sinh.
Chuyên gia này cũng đặt ra giả thuyết rằng.
Trong cộng đồng có nhiều ca Omicron hơn là so với các báo cáo.
Anh tính tới nay đã ghi nhận 817 ca Omicron.
Cơ quan này dự đoán Omicron có thể trở thành chủng trội ở nước này.
Trong 2 đến 3 tuần tới đây.
Hiện các nhà khoa học.
Vẫn chưa thể kết luận chính xác rằng liệu Omicron có đặc tính lây lan.
Kháng vaccine hay là độc lực cao hơn các chủng khác hay không.
Và nếu có thì cao hơn ở mức nào?
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng người tiêm vaccine COVID-19 hiện tại.
Cụ thể là tiêm đủ mũi tăng cường có thể được bảo vệ trước nguy cơ mắc triệu chứng nặng vì Omicron.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia.
Nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Hiện vẫn chưa có kết luận chính xác về sự lây lan, kháng vaccine hay mức độ nguy hiểm của biến thể này.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.